Chiều ngày 17 tháng 10 tại Hà Nội, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Nguyễn Thiện Nhân đã tiếp bà Catherine Ong, đại sứ Singapore, nhân dịp nhận nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân khẳng định bà đại sứ đến nhận nhiệm vụ tại Việt Nam vào thời điểm có ý nghĩa.
Khi mối quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước đang được đẩy mạnh.
Singapore là nước đầu tiên giúp Việt Nam có trung tâm đào tạo giáo viên theo tiêu chuẩn.
Luôn phối hợp tốt với Việt Nam trong diễn đàn ASEAN.
Theo đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, nhằm phát triển đất nước, việc lắng nghe ý kiến của người dân.
Đối với hoạt động của hệ thống công quyền rất có ý nghĩa, phát huy dân chủ, quan tâm đến đánh giá của người dân.
Để cải cách hành chính là một nhiệm vụ quan trọng của Chính phủ và Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Bà đại sứ cũng bày tỏ mong muốn sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Nhằm thúc đẩy mối quan hệ tốt đẹp giữa hai nước trong nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Khẳng định Singapore sẵn sàng hỗ trợ Việt Nam về kinh nghiệm trong việc đánh giá sự hài lòng của người dân.
Bà Catherine Wong cho biết tại Singapore có cơ quan chuyên thăm dò về sự hài lòng của người dân.
Chính phủ có cơ quan thu nhận ý kiến phản hồi để người dân gửi ý kiến đến.